Chiến sĩ công an nhân dân ấy, mọi người đều gạt đi tất cả mọi khó khăn, giữ cái tinh thần lạc quan và có cái niềm tin là chắc chắn là chúng tôi sẽ chiến thắng được cái kẻ thù vô hình này. Trong bối cảnh toàn Đảng, toàn quân, toàn dân quyết tâm cao độ phòng chống dịch bệnh, lời kêu gọi của Tổng Bí thư về phòng chống dịch bệnh COVID-19 như một.
trong bối cảnh toàn đảng toàn quân tổng bí thư tổng bí thư tổng bí thư
trong bối cảnh toàn đảng toàn quân tổng bí thư tổng bí thư tổng bí thư
Vất vả trong đại dịch. Chủ tịch nước biểu dương lãnh đạo, hệ thống chính trị thành phố đã có những quyết định kịp thời, đa dạng, phong phú để phòng chống dịch bệnh, kịp thời thực hiện các chính sách an sinh xã hội, kịp thời xây dựng mới 16 bệnh viện dã chiến với quy mô lớn, tổng số lên đến gần 50.000 giường bệnh.
Chủ tịch nước cũng đánh giá cao các địa phương, các bộ, ngành đã quan tâm hỗ trợ thành phố thời gian qua.
Chủ tịch nước yêu cầu thành phố Hồ Chí Minh rút kinh nghiệm sâu sắc việc thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 khi mật độ dân cư di chuyển trên đường còn đông.
Đồng thời, Chủ tịch nước Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết, đợt dịch COVID-19 lần thứ tư.
Còn tại Hà Nội vào sáng nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì hội nghị trực tuyến chính phủ với các địa phương về tình hình phòng chống dịch COVID-19 và các phương án tổ chức triển khai thực hiện các nội dung nhiệm vụ đã được Quốc hội khóa 15 quyết nghị tại kỳ họp thứ nhất liên quan đến công tác phòng chống dịch.